Thưa quý vị, do biến đổi khí hậu, thiên tai ngày càng khắc nghiệt và khó lường.
Gây thiệt hại nặng nề, ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững của một quốc gia.
Vì thế, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Chú trọng bảo vệ môi trường và ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu là một trong những mục tiêu tổng quát giai đoạn năm hai nghìn.
Theo đó, thì việc cần chủ động giám sát, ứng phó có hiệu quả với biến đổi khí hậu là một nội dung quan trọng nhằm thích ứng với tình hình mới.
Hệ thống giám sát thiên tai Việt Nam đưa vào vận hành từ năm 2018 thông qua.
Tích hợp các dữ liệu, các thông tin về vận hành hồ thủy điện, hồ thủy lợi, giám sát tàu cá, khí tượng thủy văn.
Cùng các thông tin liên quan tới dân sinh kinh tế.
Hệ thống có thể hỗ trợ các cơ quan chức năng từ trung ương tới địa phương.
Ra quyết định nhanh chóng, chính xác, phục vụ kịp thời cho công tác giám sát, chỉ đạo, điều hành và ứng phó với thiên tai.
Hệ thống mới hiện nay là hệ thống tích hợp tất cả những cơ sở dữ liệu hiện có vào với nhau và hiển thị trên nền tảng chung.
Do đó cái phần thời gian mà để chúng ta lọc, chúng ta tìm kiếm dữ liệu nó giảm xuống rất rất là nhiều.
Có thể giảm đến 3 đến 4 lần so với ngày trước đây.
Nhờ đó, năm 2019 đã giảm 40% số người chết và mất tích do thiên tai.
Thiệt hại về kinh tế giảm 65% so với năm trước đó.
Điều này cho thấy sự chủ động trong công tác ứng phó với thiên tai và biến đổi khí hậu là rất quan trọng.
Vì thế, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Phải chủ động giám sát, ứng phó có hiệu quả.
với biến đổi khí hậu.
Điều đó cũng thể hiện rất rõ sự quan tâm của Đảng và Chính phủ.
Đối với vấn đề bảo vệ môi trường cũng như là biến đổi khí hậu.
Trong những giai đoạn phát triển mới của đất nước.
Đối với công tác ứng phó biến đổi khí hậu để phát triển bền vững.
Thì Việt Nam chúng ta đòi hỏi phải có cái chuẩn bị nội lực.
Và tăng cường cái đầu tư cho công tác ứng phó biến đổi khí hậu.
Từ những cái giải pháp về công trình, phi công trình.
Và các cái giải pháp khác để mà giảm nhẹ.
Phát thải khí nhà kính rồi là thích ứng biến đổi khí hậu.
Theo các chuyên gia, trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Đang đặt ra nhiều thách thức lớn cho phát triển nhanh và bền vững.
Để ứng phó hiệu quả, các cơ quan chức năng cần phải đổi mới tư duy.
Và cách tiếp cận đa chiều, bởi ứng phó thiên tai không chỉ đơn thuần là chống.
Mà phải chủ động thực hiện những giải pháp giảm thiểu rủi ro do thiên tai gây ra.